Với việc minh bạch công khai, thống nhất về giải quyết các thủ tục hành chính.
Sau hơn 4 tháng đi vào hoạt động đến nay, Trung tâm Phục vụ Hành chính Công tỉnh Yên Bái.
Đã giải quyết trên 1.600 thủ tục hành chính cho các tổ chức cá nhân.
Sau hơn 4 tháng đi vào hoạt động, Trung tâm Phục vụ Hành chính công tỉnh Yên Bái.
Đã giải quyết hơn 1.600 thủ tục của các tổ chức cá nhân đến liên hệ thực hiện các thủ tục hành chính.
Chiếm gần 94% tổng số thủ tục hành chính thuộc thẩm quyền giải quyết của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Các sở ban ngành của tỉnh và cơ quan trung ương đóng trên địa bàn.
Ngoài ra, trung tâm còn tiếp nhận 14 thủ tục dịch vụ điện của công ty điện lực Yên Bái.
Qua giải quyết các thủ tục hành chính, 98% tổ chức cá nhân đánh giá rất hài lòng về việc tiếp nhận.
Giải quyết các thủ tục không có hồ sơ quá hạn, số hồ sơ bị từ chối do tổ chức xin rút.
Không thực hiện thủ tục hành chính và hồ sơ chờ bổ sung chiếm tỷ lệ rất ít.